Những năm gần đây, tăng trưởng hàng không khá nóng nhưng phải đối mặt với nhiều thách thức như quá tải về hạ tầng sân bay, bến đỗ và an ninh trên các chuyến bay.
Với sự gia nhập của các hãng hàng không tư nhân có thể tạo ra sự cạnh tranh phi quy luật, dẫn đến việc cần kiểm soát giá dịch vụ hàng không chặt chẽ, xóa bỏ cạnh tranh thiếu lành mạnh và cải thiện hạ tầng.
Đây là những yêu cầu bắt buộc để thị trường vận tải hàng không hoạt động minh bạch, tạo sự công bằng cho các hãng hàng không.
Việt Nam hiện có 21 sân bay, tổng công suất khoảng 71,5 triệu khách một năm, chưa bằng công suất chỉ một sân bay chính ở Bangkok, Singapore, Kuala Lumpur là 100 triệu khách một năm.
Nhiều ý kiến cho rằng mức độ xã hội hóa đầu tư vận hành sân bay tại Việt Nam còn quá thấp, hạ tầng sân bay tại một số tỉnh nơi công suất dư thừa, nơi còn thiếu.
Bên cạnh sự cạnh tranh về giá nhằm chiếm lĩnh thị phần, các hãng hàng không Việt Nam hiện nay đang phải đối mặt với biến động của giá dầu.
Điều đó khiến cho nhiều hãng hàng không tăng trưởng doanh thu mạnh hơn.
nhưng tăng trưởng lợi nhuận giảm đi.
Không có nghĩa là chi phí tăng thì mình cứ thế là tăng giá.
Thế nhưng mà về lâu dài thì khi mà áp lực chi phí cao ấy, thì cái thị trường nó sẽ điều tiết và không sớm thì muộn thì tất cả các hãng nó sẽ phải bổ sung các cái phụ thu.
Và cái này nó chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến cái nhu cầu.
Vai trò của ngành hàng không không chỉ đơn thuần là ngành kinh tế mà còn là hình ảnh của đất nước.
Bởi khi đến Việt Nam, điều khách quốc tế nhìn thấy.
Đầu tiên chính là hình ảnh sân bay.
Vì vậy, cải thiện môi trường cạnh tranh mà ở đây nhấn mạnh vai trò của nhà nước là điều quan trọng giúp cho các doanh nghiệp hàng không phát triển lành mạnh trong bối cảnh hiện nay.
Chúng ta tạo ra khung pháp lý để cạnh tranh, để trong điều kiện cách mạng công nghiệp 4 chấm nó sẽ phát triển rất nhiều.
Và tôi xin thưa Bộ Giao thông Vận tải rằng chúng ta quản lý ngành hàng không trong thời sắp tới này.
Tránh tình trạng kiểu như Grab Uber nó chạy rồi.
Mà không biết quản kiểu gì cả.
Nếu trong tương lai những cái công nghệ phát triển ấy thì chúng ta dự báo quản cái gì về vai trò của nhà nước?
Để tạo cái người ta gọi là cái bình đẳng.
Nên trong cái nghiên cứu để tạo một cái hành lang pháp lý cho ví dụ như hàng không giá rẻ mà hoạt động trong lãnh thổ Việt Nam.
Nó phải khác với những cái hàng không thương mại.
Đấy, nó cũng phải có những cái hành lang pháp lý.
Và nó cũng phải có những cái điều kiện để kinh doanh nhất định.
Đấy, để chúng ta làm sao đấy.
Phục vụ tốt nhất đúng cho.
Cái sự đi lại của người dân nó gắn liền với chất lượng dịch vụ và gắn liền với vấn đề an toàn ở đây.
Vận tải hàng không là lĩnh vực đầy tiềm năng và cơ hội nhưng cũng rất nhiều thách thức, cạnh tranh khốc liệt.
Trong đó, sự cạnh tranh về giá, nguồn nhân lực đang là bài toán đối với các chuyên gia, các nhà quản lý.
Bởi vậy, để vươn lên trong bối cảnh cạnh tranh hiện nay, các hãng hàng không cần vượt qua chính mình.
Và khung pháp lý tạo môi trường bình đẳng là hết sức cần thiết để doanh nghiệp hàng không phát triển lành mạnh.